Vừa qua, áp thấp nhiệt đới đã đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế với sức gió mạnh nhất cấp 6, cấp 7, giật cấp 8. Ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế đã có mưa to đến rất to, riêng tỉnh Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế có tổng lượng mưa là từ 150 đến 200 mm. Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,6 độ Vĩ Bắc, 107,7 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Hiện áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Nam, mỗi giờ đi được khoảng từ 5 đến 10 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Đến 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 107,4 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Về áp thấp nhiệt đới thứ hai đang hoạt động trên Biển Đông.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Đến 4 giờ sáng mai, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông đảo Hải Nam.
Và tối ngày hôm qua, một vụ tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 759, đoạn qua khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe tải lưu thông dưới trời mưa lớn đã đâm trực diện vào xe máy khiến hai người tử vong.
Vào khoảng 5 giờ chiều qua, xe tải biển kiểm soát 93C12549 chưa rõ danh tính người điều khiển.
Khi đi đến đoạn khu phố Phước Sơn, do lưu thông dưới trời mưa lớn lại chạy với tốc độ cao nên đã đâm trực diện vào xe máy đi ngược chiều.
Cú đâm quá mạnh khiến chị Phùng Thị Thiên An ở xã Long Giang, thị xã Phước Long và cháu trai 4 tuổi tử vong.
Đến 9 rưỡi tối qua, đám cháy tại khu công nghiệp Ngọc Hồi, Thanh Trì, Hà Nội đã cơ bản được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khống chế, khoanh vùng, chống cháy lan.
Theo người dân, vào khoảng 7 rưỡi tối, đám cháy bắt đầu từ một kho chứa đồ chơi nhựa rộng khoảng 250 m hai ở khu công nghiệp này.
Sau đó ngọn lửa lan nhanh ra xung quanh khiến hai ngôi nhà bên cạnh bị ảnh hưởng.
Người dân náo loạn di rời đồ đạc, một xe ô tô bị lửa thiêu rụi.
Sáu xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng đã được huy động đến hiện trường để dập lửa.
Hiện tại chưa có thống kê về thiệt hại của vụ cháy.
Không tìm được vợ, một người đàn ông đã đánh chết người đi đường tại Đắk Lắk.
Cho đến sáng ngày hôm qua, Công an tỉnh Đắk Lắk đã di lý đối tượng Y Biên Rơ Ma, 38 tuổi, trú tại Ea Ran, huyện Ea Leo về trại tạm giam Công an tỉnh để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 9 giờ ngày 31 tháng 8, trong lúc đi tìm vợ, Y Biên thấy ông Võ Tự, 72 tuổi, trú cùng xã, đang điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Mặc dù không quen biết, không có mâu thuẫn, nhưng vì bực tức chuyện không tìm thấy vợ nên Y Biên đã dùng cán cuốc đánh mạnh vào đầu khiến ông Tự ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Chưa dừng lại, Y Biên tiếp tục dùng phần lưỡi cuốc bổ liên tiếp nhiều nhát vào đầu khiến ông Tự bị tử vong.
Chiều cùng ngày, Y Biên bị công an mời về làm việc và đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.